Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ có nhiều cuộc tiếp xúc song phương với nguyên thủ các quốc gia bên lề Đại hội đồng. Đặc biệt, Chủ tịch nước sẽ dành nhiều thời gian tiếp và đối thoại với lãnh đạo nhiều tập đoàn, doanh nghiệp lớn của Hoa Kỳ để tiếp tục kêu gọi thúc đẩy các hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp Hoa Kỳ vào Việt Nam.
Có thể nói, sự kiện này là minh chứng rõ nét cho đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ và rộng mở của Việt Nam, coi trọng đối ngoại đa phương và thúc đẩy quan hệ với Liên Hợp Quốc là một trong những trọng tâm.
Sự kiện này chính là cơ hội để Việt Nam tiếp tục có được những đóng góp thực chất vào các hoạt động của Liên Hợp Quốc, đặc biệt trong bối cảnh cộng đồng quốc tế đang phải đối mặt với rất nhiều thách thức.
Trong gần 2 năm xảy ra đại dịch COVID-19, các tổ chức Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, đặc biệt là Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đã hỗ trợ Việt Nam trên 5 lĩnh vực, gồm chuẩn bị khẩn cấp y tế cộng đồng, giám sát, đánh giá rủi ro, điều tra và phản ứng với dịch bệnh, phòng thí nghiệm.
Kiểm soát phòng ngừa lây nhiễm và quản lý lâm sàng. Truyền thông rủi ro. Đến nay, Việt Nam đã nhận được gần 2,5 triệu liều vaccine từ cơ chế COVAX.
Những liều vaccine này sẽ giúp chúng ta đảo ngược tình thế và là công cụ thiết yếu mới trong cuộc chiến chống Covid-19 tại Việt Nam.
Vaccine của Covax cũng như các loại vaccine khác là một minh chứng cho sự đoàn kết và hợp tác toàn thế giới.
Tôi đánh giá cao nỗ lực của chính phủ và người dân Việt Nam trong việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19, đề xuất của Việt Nam lấy ngày 27 tháng 12 hàng năm là ngày quốc tế phòng chống dịch bệnh.
Đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua với 112 quốc gia đồng thuận.
Việt Nam cũng đã đóng góp 50.000 đô la Mỹ cho quỹ ứng phó COVID-19 của WHO, 500.000 đô la Mỹ cho chương trình COVAX.
Tất cả đã tạo tiền đề để Việt Nam tiếp tục có những đóng góp chủ động, phát huy hơn nữa vai trò đối tác tin cậy vì hòa bình. To thank them for the outstanding collaborative work during the pandemic.
Khẳng định uy tín và vị thế của mình trên trường quốc tế.
Ngoài ra, trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Bảo an, tháng 1 năm 2020 và tháng 4 năm 2021, Việt Nam đã tổ chức thành công các sự kiện.
Điểm nhấn là thảo luận mở về Hiến chương Liên Hợp Quốc, phiên họp về quan hệ hợp tác ASEAN Liên Hợp Quốc, lần đầu tiên trong lịch sử tại Hội đồng Bảo an.
Việt Nam đã làm rất tốt và đã thực sự tạo được dấu ấn với phiên thảo luận mở về 75 năm Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Nhất là trong bối cảnh tình hình Liên Hợp Quốc cũng như thế giới có rất nhiều việc căng thẳng như hiện nay.
Với những đóng góp tích cực, thực chất tại các cơ quan của Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã cho thấy những cam kết mạnh mẽ của một quốc gia luôn tích cực nỗ lực xây dựng lòng tin và đối thoại.
Làm cầu nối tìm kiếm giải pháp hòa bình cho các cuộc xung đột trên thế giới thông qua Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Luật pháp quốc tế và sự hợp tác ngày càng chặt chẽ giữa Liên Hợp Quốc và các tổ chức.
Cũng như các cơ chế đa phương.
Tham dự phiên thảo luận cấp cao Đại hội đồng Liên Hợp Quốc lần này, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự 3 phiên họp cấp cao.
Tại Diễn đàn Liên Hợp Quốc, Việt Nam sẽ gửi đi thông điệp mạnh mẽ tới bạn bè quốc tế về hình ảnh đất nước Việt Nam năng động, đổi mới, khát vọng phát triển.
Đóng góp tích cực và trách nhiệm vào công việc chung của Liên Hợp Quốc cũng như cộng đồng quốc.
Tục chương trình phiên họp thứ 3 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sáng nay dưới sự điều hành của Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành xem xét cho ý kiến về dự án luật cảnh sát cơ động.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình của Chính phủ về dự án luật.
Tại phiên họp, sau khi đã nghe Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng trình bày tờ trình của Chính phủ và Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới trình bày báo cáo thẩm tra dự án Luật Cảnh sát cơ động, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành thảo luận về một số nội dung của dự thảo luật.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất với nội dung báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh, đồng thời cho rằng hồ sơ luật được Chính phủ chuẩn bị công phu, cơ bản đầy đủ, đảm bảo đúng tiến độ theo yêu cầu của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và chương trình xây dựng pháp luật, pháp lệnh của Quốc hội. Đồng thời, đề nghị tiếp tục bổ sung, hoàn thiện hồ sơ dự án luật, nhất là đánh giá tác động về tổ chức biên chế, kinh phí ngân sách, bảo đảm trang bị vũ khí phương tiện.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản nhất trí với sự cần thiết ban hành luật được nêu trong tờ trình và báo cáo thẩm tra. Tuy nhiên, có ý kiến đề nghị cần làm rõ ba nội hàm: đặc thù, đặc biệt và tinh nhuệ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Phát biểu tại phiên họp, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật khẳng định sẽ tiếp thu nghiêm túc, đầy đủ ý kiến của các đại biểu, rà soát và hoàn thiện dự án luật, đảm bảo chất lượng, hiệu quả, kịp thời.

Thần tốc truy vết, xét nghiệm sàng lọc để khống chế dịch bệnh, Công an tỉnh Hà Nam đã kích hoạt toàn lực lượng vào trạng thái khẩn cấp.

nhanh chóng chặn đứng nguồn lây của dịch bệnh đồng thời tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh tại các khu công nghiệp trên địa bàn
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, các lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tập trung tuyên truyền tới nhân dân các xã, phường, thị trấn thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng, cổng thông tin điện tử Công an tỉnh, trang Zalo, Facebook Công an tỉnh và hệ thống loa truyền thanh tại từng địa bàn dân cư.
Công an phường Liêm Chính đã tham mưu cho Đảng ủy ban dân phường phối hợp với các ban ngành đoàn thể ngay trong đêm khẩn cấp truy vết các trường hợp các F0.
Rồi các trường hợp F1, F2, F3 trên toàn địa bàn phường, đồng thời tham mưu cho Đảng ủy ban nhân dân phường kích hợp tổ Covid cộng đồng cùng các ban ngành, đoàn thể trên địa bàn.
Thường xuyên tuyên truyền đến các quần chúng nhân dân bằng loa phát thanh của Ủy ban dân phường.
Và dùng loa phát thanh của công an phường bằng hình thức ô tô.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, đồng nghĩa với việc sẽ còn nhiều ngày vất vả.
Căng mình làm nhiệm vụ của cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Nhưng với sự chỉ đạo quyết liệt, kịp thời của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và tinh thần trách nhiệm cao của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng công an Hà Nam.
Sự hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng, các cấp, các ngành và sự đồng lòng của nhân dân sẽ sớm ngăn chặn, dập dịch hiệu quả trên địa bàn tỉnh.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước.
Theo số liệu mới nhất của Bộ Y tế, trong ngày hôm nay đã có 11.017 bệnh nhân khỏi bệnh, cao hơn so với ngày hôm qua gần 5.000 ca.
Đợt dịch thứ tư đã có hơn 470.100 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Có 18 tỉnh thành phố đã qua 18 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới.
Đến nay, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 35 triệu liều.
Về số ca mắc mới, tính từ 17 giờ ngày hôm qua đến 17 giờ ngày hôm nay đã ghi nhận 11.692 ca nhiễm mới.
Trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.687 ca ghi nhận trong nước tại 34 tỉnh thành phố.
Và ghi nhận trong ngày hôm nay, ngày đầu tiên thành phố Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội.
Người dân đi lại trong nội thành không cần phải xuất trình giấy đi đường.
Tuy nhiên, việc đi lại qua các cửa ngõ thủ đô vẫn được tổ công tác kiểm soát chặt chẽ. Thưa quý vị, sau 2 tháng thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, thì ngày hôm nay Hà Nội bắt đầu thực hiện việc nới lỏng giãn cách, thực hiện theo chỉ thị số 15.

Chốt kiểm soát Pháp Vân, Cầu Giẽ, lượng người và phương tiện di chuyển hướng Hà Nội đi Ninh Bình tăng đột biến.
Nhiều thời điểm đã xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài.
Tất cả phương tiện cá nhân đi qua chốt đều được kiểm tra chặt chẽ.
Người dân phải khai báo y tế và xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Các anh ơi, giãn cách giúp em đi ạ. Cùng một đoàn nhá.
Một người xuống giúp em, còn đâu cầm hết tất cả xét nghiệm còn lại với cả mã sang đây giúp em để em quét ạ. Chứ không cần hết cả đoàn xuống đâu ạ.
Em đóng dấu anh áo đỏ ơi. Có hai.
Loại khai báo y tế, một là khai báo bằng giấy, hai là khai báo điện tử.
Khai báo điện tử thì các bạn phải quét mã theo ở cái.

vậy là đủ ạ
Và thứ hai là có mẫu giấy xét nghiệm PCR, thứ ba là chứng minh thư nhân dân. Vậy là đủ ạ. Đấy là đối với trường hợp ngoại tỉnh. Còn đi ra ngoài thành phố Hà Nội, thứ hai là đối với trường hợp đi trong nội thành thì mình chỉ cần khai báo y tế điện tử hoặc là khai báo giấy là được ạ.
Người ở tỉnh, thành phố khác vào Hà Nội làm việc, lao động trong các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp được phép hoạt động.
Cần có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp theo mẫu.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Kèm theo đó là kê khai rõ điểm đến, quét mã QR code tại chốt kiểm dịch.
Tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 6, đoạn giáp ranh giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Hòa Bình.
Lực lượng chức năng vẫn kiểm soát chặt người ra vào địa bàn thủ đô.
Một số trường hợp không đầy đủ giấy tờ liên quan được yêu cầu quay lại để hoàn thiện những điều kiện cần thiết được vào Hà Nội.
Bây giờ như này nhá, anh phải đi test PCR đi thì anh mới về được tỉnh Hà Nam. Riêng Hà Nội thì cho anh đi qua.
Thì hướng dẫn anh xuống một test đi nhá. Xuống test, quay lại test đi.
Có nhiều trường hợp là không đáp ứng.
thì chúng tôi yêu cầu các bạn đừng quay lại test đi
Người ta quay lại và bổ sung các giấy tờ cần thiết.
Trong thời gian tới thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban thành phố cũng như công an thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi tiếp tục quản lý chặt đối với người ra vào thành phố theo đúng quy định.
Liên quan đến việc người ngoại tỉnh muốn về thủ đô Hà Nội cần có phải tiêm vaccine COVID-19 hay không?
Đại diện lãnh đạo Công an tp Hà Nội cho biết, hiện nay chưa có quy định bắt buộc phải tiêm vaccine thì mới được vào Hà Nội.
Thưa quý vị, sóng và máy tính cho em.
Là chương trình đã được Thủ tướng Chính phủ phát động với mục đích hỗ trợ máy tính và dịch vụ viễn thông.
Đối với những học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là các em học sinh ở vùng có dịch COVID-19 để các em có điều kiện học tập trực tuyến hiệu quả nhất.
Tại thành phố Đà Nẵng, chương trình đã có sự lan tỏa khi các trường học tích cực kêu gọi các nguồn tài trợ.
Kịp thời hỗ trợ cho các em, có thể là máy tính bảng hoặc điện thoại thông minh.
Với các em, đó là những món quà hết sức giá trị và là nguồn động viên tinh thần để chuyên tâm học tập.
Tôn Thất Công Lý là học sinh lớp 2 trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu.
Em sống cùng mẹ trong một phòng trọ nhỏ. Mẹ em làm nghề gánh cá thuê, nhưng dịch bệnh đã thất nghiệp nhiều tháng nay.
Nhà không tivi, không máy tính, không điện thoại di động.
Những ngày đầu, cô giáo thông qua tổ trưởng tổ dân phố gửi tài liệu cho em học bài.
Nhưng từ hôm nay.
Em đã có thể học trực tuyến như các bạn khi nhà trường đã kêu gọi các mạnh thường quân và sự hỗ trợ từ đơn vị cung ứng.
Để em và ba bạn nữa có hoàn cảnh khó khăn có được chiếc smartphone và thẻ sim truy cập được nền tảng học trực tuyến.
Với em Nguyễn Văn Tâm, trường trung học cơ sở Huỳnh Thúc Kháng, chiếc iPad cũng chính là món quà.
Được nhà trường trao tặng từ nguồn tài trợ của các.

nhưng từ hôm nay em đã có thể học trực tuyến như các bạn khi nhà trường đã kêu gọi các em

Tạo lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò.
Mà dùng hết vào việc chung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân và mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân có nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm thủ tục cấp khống 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi dùng những sổ đỏ này thế chấp ngân hàng và chuyển nhượng cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phan Ngọc Phương, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về các hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phương là nhân viên địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Từ tháng 10 năm 1998 đến năm 2014, lợi dụng chức năng nhiệm vụ được giao trong việc làm thủ tục cấp mới, cấp đổi, cấp chuyển nhượng, cho tặng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Phương đã làm thủ tục cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không thuộc quyền quản lý sử dụng, còn gọi là cấp giấy khống cho Phương và những người thân trong gia đình.
Sau đó Phương sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất này để gian dối thế chấp vay vốn ngân hàng, quỹ tín dụng và làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho ba người dân, chiếm đoạt số tiền trên 3,1 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phương còn nhận làm thủ tục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho người dân nhưng không làm thủ tục chuyển nhượng mà làm thủ tục cấp mới, cấp đổi không đúng số thửa đất chuyển nhượng rồi chiếm đoạt số tiền thuế chuyển nhượng.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên vừa làm rõ 4 đối tượng liên quan đến hành vi hủy hoại tài sản và cho vay lãi nặng là Khương Thị Thoan, Bùi Thanh Dương cùng trú tại thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Văn Nhật, Nguyễn Như Hoàng ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021, gia đình chị Trần Thị Kim Phương ở phường Trưng Trắc, thành phố Phúc Yên nhiều lần bị một số đối tượng ném chất bẩn vào nhà và cố ý hủy hoại tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã xác minh làm rõ, xuất phát từ mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai với gia đình chị Phương, Khương Thị Thoan đã thuê Bùi Thanh Dương uy hiếp gia đình chị Phương.
Dương đã chỉ đạo Nhật và Hoàng nhiều lần tổ chức ném chất bẩn vào nhà và cố ý hủy hoại tài sản của gia đình chị Phương.
Điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên xác định Dương còn có hành vi cho vay lãi nặng.
Bước đầu Dương khai nhận đã cho khoảng 150 người trong và ngoài tỉnh vay tiền và cầm cố tài sản với lãi suất từ

Ba tỷ đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.